Cuối phiên xét xử vụ án sơ thẩm vào chiều ngày 26 tháng 9, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 6 bị cáo bao gồm.
Danh Võ Thái Hòa, Danh Huỳnh, Danh Còn, Danh Hoàng Nam, Danh Thanh Huy và Huỳnh Quang Trung cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tổng cộng 12 năm 6 tháng tù về tội mua bán tàng trữ vũ khí trái phép.
Theo cáo trạng, vào tháng 11 năm 2022, Hòa lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ngắn bằng kim loại và 12 viên đạn rồi cất giấu để dưới chậu cây cảnh trước nhà.
Lúc này do có nhu cầu sử dụng súng phòng thân nên Huỳnh đã yêu cầu Còn mua giúp.
Sau đó còn nhờ các bị cáo Nam, Huy, Trung trao đổi thỏa thuận với Hòa bán khẩu súng của Hòa cho Huỳnh với giá là 7 triệu đồng.
Qua đó Trung hưởng lợi 2,4 triệu đồng, Hòa hưởng lợi 1,8 triệu đồng và Huy hưởng lợi 200.000 đồng.
Đến sáng ngày 5 tháng 12 năm 2022, Huỳnh Nam và Còn điều khiển xe máy đi nhậu về đến khu phố Minh Long, thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành thì bị tai nạn giao thông.
Lúc này, Danh Huỳnh cất giấu khẩu súng vừa mua vào bụi cỏ ven đường thì bị lực lượng công an huyện Châu Thành phát hiện bắt giữ.
Theo kết quả giám định, khẩu súng nói trên có tính năng và tác dụng tương tự như là vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh 5 năm tù, Trung 2 năm tù, Hòa, Nam và Còn.
Mỗi bị cáo 18 tháng tù và Huy 12 tháng tù về tội tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.